Cơn bão số 10 có tên là Goni đang tiến gần hơn vào đất liền nước ta.
Vào lúc 14 h 30 chiều nay, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Để có thêm thông tin về cơn bão này, chúng tôi sẽ kết nối điện thoại với ông Trần Quang Năng.
Trưởng phòng dự báo thời tiết, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Thưa ông Năng, câu hỏi đầu tiên mà chương trình muốn dành cho ông đó là hiện tại cơn bão số 10.
Đang có diễn biến như thế nào? Ông có thể cho khán giả biết những thông tin cụ thể được không ạ?
Vâng, xin chào khán giả của truyền hình Nhân dân.
Theo những dự báo mới nhất của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hồi 16 giờ ngày 4 tháng 11, vị trí tâm bão số 10 ở khoảng 14,3 độ Vĩ Bắc, 112,9 độ Kinh Đông.
và cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 310 km về phía nam đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão chúng tôi xác định ở khoảng cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 giờ tới, dự báo bão số 10 di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Và đến 16 giờ chiều ngày mai, tức là ngày mùng 5 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 13,9 độ Vĩ Bắc.
Và 109,9 độ Kinh Đông trên vùng biển từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Sức gió khi đó mạnh cấp 8 và giật cấp 10.
Trong chiều cho đến đêm mai, chúng tôi xác định bão sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Vâng, thêm một câu hỏi quan trọng khác.
Thưa ông, những địa phương nào có thể sẽ chịu tác động lớn nhất do bão?
Và chúng ta cần đặc biệt lưu ý tới những nguy cơ rủi ro nào ạ?
Bão số 10 có khả năng gây mưa lớn ở các tỉnh từ Quảng Nam đến Bình Định.
Kéo dài từ đêm nay cho đến khoảng ngày mùng 6 tháng 11.
Ở các tỉnh như Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Phú Yên, Kon Tum, Gia Lai.
Sẽ có mưa to với lượng mưa phổ biến 100 đến 200 mm một đợt.
Và từ khoảng chiều đến đêm mai cho đến khoảng ngày mùng 7 tháng 11.
Thì các tỉnh như Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị cũng sẽ có mưa to.
Và từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 11 chúng tôi xác định.
Trên các sông từ Hà Tĩnh đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong cái đợt lũ này, ở các sông từ Quảng Nam cho đến Phú Yên, Gia Lai.
Có khả năng lên mức báo động 2, báo động 3.
Và nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở các tỉnh vùng núi.
Vâng, xin cảm ơn những thông tin mà ông vừa chia sẻ.